Đến nay đã là hơn 3 tháng đối với thời hạn cuối cùng cấm các lò gạch thủ công hoạt động.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, việc thực hiện xóa bỏ lò gạch thủ công trên địa bàn tỉnh vẫn rất khó khăn.
Rất nhiều lò gạch hiện nay vẫn hoạt động bình thường.
Bất chấp những lo lắng về việc xử phạt của chính quyền và cơ quan chức năng.
Những ngày này, hàng trăm lao động trong các lò gạch thủ công ở huyện Ba Bể vẫn làm việc bình thường.
Mặc dù chủ trương xóa lò gạch thủ công đã được tuyên truyền đến người dân.
Thế nhưng đến nay các chủ lò vẫn tích tụ nguyên liệu để sản xuất gạch nung.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Ba Bể.
Hiện nay toàn huyện vẫn còn 16 lò gạch thủ công như thế này đang hoạt động.
Tức là chỉ có hai lò gạch thủ công được xóa bỏ theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cái than do đổ về rồi, hai là đất cát đã khai thác ra rồi, xong lại ba nữa là về cái đặc thù của cái công việc này thì nó cũng như là cái cầu dao điện đâu mà dập một phát mà nó mất ngay được. Thế mới lại vì cái kế sinh nhai của một là những người dân đây, mới hai nữa chúng tôi.
Có nhiều lý do được các chủ lò đưa ra để giải thích cho việc các lò gạch hiện nay vẫn hoạt động.
Mặc cho chủ trương xóa bỏ đã có lộ trình từ trước đó.
Ngay tại thành phố Bắc Kạn hiện vẫn còn 17 lò gạch thủ công đang hoạt động.
Vì sao việc xóa bỏ lò gạch thủ công đã có lộ trình từ nhiều năm nay?
Nhưng quá trình triển khai thực hiện gặp rất nhiều khó khăn.
Theo các chủ lò gạch, họ cũng được tuyên truyền nhắc nhở.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng nhất chưa được giải quyết đó là việc chuyển đổi ngành nghề và tìm việc làm mới.
Bởi trước đây lúc cao điểm các lò gạch có thể tạo việc làm ổn định cho hơn 2.000 lao động của địa phương.
Chính vì thế, khi dừng hoạt động sẽ là gánh nặng không nhỏ cho những hộ dân sinh sống bằng nghề làm gạch.
Mặc dù là công tác tuyên truyền thì cũng đã các ngành các cấp đã thực hiện tương đối tốt rồi.
Nhưng mà về người dân thì hiện nay thì.
Cũng chưa xác định được cái việc là mình thực hiện cái việc là chuyển đổi nghề nghiệp cũng như là đăng ký cái chuyển đổi nghề nghiệp như thế nào.
Nên là khó khăn cho các ngành các cấp trong quá trình thực hiện.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Xây dựng tỉnh Bắc Kạn, trong quý 1 trên địa bàn tỉnh xóa bỏ được 11 lò gạch.
Tuy nhiên, hiện nay toàn tỉnh vẫn còn 56 lò gạch đang hoạt động.
Vướng mắc lớn nhất là phải sớm chuyển đổi ngành nghề sao cho phù hợp với người dân.
Bởi vậy nếu các cấp các ngành không sát sao kịp thời hỗ trợ thì việc xóa bỏ.
Để lò gạch thủ công đối với tỉnh Bắc Kạn là rất khó khả thi.